Khoảng 6 giờ ngày 1 tháng 12, một chiếc tàu chở gạch đã bị lật chìm trên khu vực sông Văn Úc.
Đoạn xã Chiến Thắng, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Hôm nay ngày 2 tháng 12, các lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm nạn nhân.
Và lên phương án trục vớt tàu chìm.
Tuy nhiên do nước sông lên cao, chảy xiết nên hiện việc cứu hộ đang gặp nhiều khó khăn.
Tối ngày 1 tháng 12, thợ lặn tiếp cận tàu nhưng không phát hiện được nạn nhân trong cabin.
Do đó, các đơn vị chức năng cùng ngư dân trong khu vực đang tích cực dò tìm trong khu vực lân cận.
Trong chiều ngày 2 tháng 12, khi nước sông xuống, lực lượng chức năng đã cho tàu vào trục vớt tàu chìm.
Ở một diễn biến khác, hiện có một gia đình đã đến cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng.
Và xác nhận ban đầu, chiếc tàu bị chìm là tàu chở gạch do vợ chồng ông Trần Đức Hưng.
Sinh năm 1974 và bà Trần Thị Hạnh, sinh năm 1977, trú tại xã Xuân Trung, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Chiếc tàu bị lật khi đang được dùng để chở gạch từ Nam Định về Hải Phòng.